Chiều ngày 28 tháng 7 tại khu công nghiệp Đồng Văn 1, huyện Duy Tiên, lãnh đạo tỉnh Hà Nam gặp gỡ đối thoại với công nhân lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Hà Nam hiện có trên 78 người lao động, trong đó tại các khu công nghiệp đã có gần 50 lao động.
Đây là lực lượng trực tiếp tham gia sản xuất, đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong từng dây chuyền làm việc của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, công tác chăm lo bảo vệ quyền lợi cho người lao động có lúc có nơi, có doanh nghiệp vẫn còn hạn chế.
Khiến cho người lao động còn băn khoăn lo lắng, hiệu quả làm việc chưa thực sự cao.
Trên tinh thần trao đổi thẳng thắn, cởi mở, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã nghe những tâm tư nguyện vọng.
Những khó khăn vướng mắc, những đề xuất và kiến nghị của nhiều công nhân lao động trong các khu công nghiệp.
Mình mong rằng là ban lãnh đạo của tỉnh Hà Nam có cái sự quan tâm đến cái tuyến đường ở khu công nghiệp mình.
Để làm thế nào mà tuyến đường đi an.
Công nhân đi làm được an toàn nhất.
Khi mà mình đi rút tiền thì ở các cây ATM thì xảy ra hiện trạng trộm cắp với cả thôi miên rất nhiều.
Thì cũng có một số trường hợp nó đã bị mất tiền trong tài khoản và mất tiền ở các cây ATM rồi.
Thì cũng mong là các ban lãnh đạo tỉnh thì chỉ đạo với các sở ban ngành, với bên công an vào cuộc.
Để cho mọi người khi công nhân chúng ta đi làm về hay là đi rút tiền thì nó an toàn hơn.
Tại buổi đối thoại, những tâm tư nguyện vọng của người lao động.
Đã được lãnh đạo tỉnh, đại diện các sở ngành liên quan trả lời và giải đáp.
Cùng với thực hiện tốt những chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với người lao động.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục chỉ đạo các sở ngành, liên đoàn lao động tỉnh.
Ban quản lý các khu công nghiệp, lãnh đạo các doanh nghiệp đẩy mạnh hơn nữa.
Công tác chăm lo cải thiện đời sống vật chất tinh thần của người lao động trong các khu công nghiệp.
Tạo môi trường đầu tư thân thiện, hiệu quả, môi trường làm việc hài hòa, ổn định và tiến bộ trong các doanh nghiệp.
Nhân dịp này, ba công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở đã được trao nhà mái ấm công đoàn.
Công nhân có hoàn cảnh khó khăn cũng đã được tặng quà.